Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xác định từ năm 2019 trở đi, tất cả những dự án đầu tư của thành phố.
Đặc biệt là những dự án đầu tư quy mô lớn, dự án có nguồn thu phải chuyển sang hình thức đấu thầu hoặc đấu giá.
Chánh văn phòng kiêm người phát ngôn Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Quan điểm chung của thành phố và cũng là xu hướng chung của cả nước là từ năm 2019 trở đi.
Tất cả các dự án đầu tư, đặc biệt là những dự án đầu tư quy mô lớn, dự án có nguồn thu.
Phải chuyển sang hình thức đấu thầu hoặc đấu giá.
Ngay cả trong chi hoạt động sự nghiệp của thành phố cũng đẩy mạnh xã hội hóa.
Thực hiện đấu thầu, đấu giá trên tất cả các phương tiện như đấu thầu, đấu giá về vệ sinh môi trường.
Thu gom rác, thực hiện các công trình công cộng, cây xanh, cấp nước, quảng cáo trên xe buýt.
Các lĩnh vực đầu tư công cũng theo hướng chuyển dần từng bước sang khuyến khích xã hội hóa.
Để các doanh nghiệp có thể tham gia.